Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chủ trì hội nghị xin ý kiến các đồng chí nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đóng góp ý kiến về chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm năm 2021-2025.
Và phương hướng nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội 5 năm 2021-2025 để phục vụ Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Cùng dự có các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, đồng chí Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Tòng Thị Phóng, Phó Chủ tịch Quốc hội.
Mong muốn được nghe ý kiến trực tiếp của các đồng chí nguyên là lãnh đạo Đảng, Nhà nước.
Có nhiều kinh nghiệm trong công tác quản lý điều hành công việc của Đảng, Nhà nước trên nhiều cương vị trọng trách khác nhau.
Theo kế hoạch thì báo cáo sẽ được trình Hội nghị Trung ương vào tháng 10 năm 2019 để Trung ương cho ý kiến hoàn thiện.
Sau đó sẽ tiếp tục xin ý kiến Đảng bộ các cấp vào đầu năm 2020.
Chúng ta không vì những thành quả đã đạt được mà chủ quan thỏa mãn, chúng tôi xác định như vậy.
Nhiều ý kiến của các tổ chức quốc tế, các nhà lãnh đạo, các nhà nghiên cứu trong và ngoài nước đều đề cập đến việc.
Việt Nam chưa giàu đã già, khoảng cách phát triển về tuyệt đối, sự tụt hậu so với nhiều nước trong khu vực và trên thế giới.
Cả về thu nhập, mức sống, trình độ khoa học công nghệ, sức sản xuất và năng lực cạnh tranh.
Nếu nhìn vào từng ngành, từng lĩnh vực, ở đâu chúng ta cũng thấy có những điểm, những vấn đề có thể cần phải tiếp tục cải tiến.
Hoàn thiện, làm tốt hơn nữa, nâng cao chất lượng hiệu quả hơn nữa.
Trong điều kiện hiện nay, mọi thứ đều tốt hơn thì cần nỗ lực phấn đấu vươn lên mạnh mẽ để sánh vai cùng thế giới và khu vực.
Thủ tướng nhấn mạnh cả yêu cầu từ nội tại và tiềm lực từ bên ngoài để tránh tụt hậu, thu hẹp khoảng cách phát triển.
Đòi hỏi chúng ta phải tiếp tục đẩy mạnh công cuộc đổi mới, đưa đất nước phát triển mạnh mẽ hơn, bền vững và hiệu quả hơn.
Thủ tướng cho rằng đó mới chính là hướng đi rõ ràng cụ thể, tinh thần tự tôn dân tộc.
Ý chí tự lực tự cường, sự quyết tâm, ý thức, tinh thần trách nhiệm cao của thế hệ hôm nay trước Đảng và nhân dân.
Thủ tướng cũng chỉ rõ nhiều tồn tại hạn chế để nhìn nhận một cách nghiêm túc, để nhìn thấy mình đang ở đâu.
Cơ cấu lại nền kinh tế gắn bó, gắn với chuyển đổi mô hình tăng trưởng còn chậm, nhiều ngành, nhiều lĩnh vực khó khăn.
Năng suất lao động thấp, chất lượng hiệu quả và sức cạnh tranh chưa cao, khả năng chống chịu của nền kinh tế có tiến bộ nhưng còn hạn chế.
Chênh lệch giữa các vùng.
Miền chậm được thu hẹp, kết quả giảm nghèo ở một số nơi chưa bền vững, đời sống một số bộ phận người dân.
Nhất là đồng bào dân tộc thiểu số, vùng sâu, vùng xa còn nhiều khó khăn, quản lý tài nguyên, bảo vệ môi trường, ứng phó biến đổi khí hậu còn bất cập.
Hiệu lực quản lý nhà nước trên một số lĩnh vực còn hạn chế, còn nhiều hiện tượng đạo đức, văn hóa xuống cấp gây bức xúc xã hội.
Sự gắn kết giữa phát triển kinh tế xã hội với quốc phòng an ninh chưa thực sự chặt chẽ. Những vấn đề thành quả cũng như những bất cập tồn tại cũng là những nội dung còn có ý kiến khác nhau. Chúng ta cần đánh giá nhận diện đúng những tồn tại hạn chế để có quan điểm định hướng, giải pháp đúng đắn trong thời gian tới. Xin các đồng chí cho ý kiến thêm vào các nội dung này để tiểu ban tiếp tục hoàn thiện. Trong quá trình xây dựng lấy ý kiến về xây dựng dự thảo văn kiện.
Vẫn còn những quan điểm ý kiến khác nhau về đánh giá, nhận định tình hình.
Về xác định mục tiêu định hướng trên các lĩnh vực, vấn đề đặt ra là cần có ý chí quyết tâm cao hơn.
Với tinh thần phấn đấu vươn lên mạnh mẽ, nhận định đánh giá tinh thần quốc tế phải đúng, phải trúng.
Không để lỡ cơ hội, tận dụng công nghệ để áp dụng vào nông nghiệp, công nghệ thông tin và các ngành dịch vụ.
Do vậy, Thủ tướng mong muốn các đồng chí nguyên là lãnh đạo Đảng, Nhà nước đóng góp ý kiến.
Nhằm tiếp thêm sức mạnh, động lực cho tiểu ban trong xây dựng, hoàn thiện các dự thảo văn kiện.
Nhằm đưa đất nước phát triển bền vững trong giai đoạn tới.